Trong những tháng đầu năm 2018, kim ngạch xuất khẩu thủy sản toàn tỉnh Sóc Trăng đạt 390 triệu đô la Mỹ, tăng 23% so với cùng kỳ.
Trong đó giá trị xuất khẩu thủy sản là 277 triệu đô la Mỹ, tăng 8% so với cùng kỳ.
Đạt được kết quả trên bên cạnh sự nhạy bén trong sản xuất kinh doanh, mở rộng thị trường của các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng và các ngành chức năng cũng luôn quan tâm đến tình hình sản xuất của nông dân.
Đẩy mạnh các hoạt động khuyến ngư, giải quyết những khó khăn trong cơ chế chính sách.
Tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản nói riêng và cộng đồng doanh nghiệp trong tỉnh nói chung.
Có điều kiện phát triển sản xuất kinh doanh, đồng thời phối hợp với các bộ ngành và các tỉnh thành.
Tiếp tục thực hiện các đề án xúc tiến thương mại, đầu tư, thông tin về thị trường.
Góp phần cho các doanh nghiệp thuận lợi hơn trong quá trình hoạt động.